Tỉnh Bắc Kạn có hai huyện đặc biệt khó khăn là Ba Bể và Bắc Nẵm.
Từ năm 2010 đến nay, chương trình giảm nghèo nhanh và bền vững của Đảng và Nhà nước.
Hay còn gọi là chương trình 30A đã đầu tư cho hai huyện này hơn 400 tỷ đồng.
Để xây dựng kết cấu hạ tầng phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Nhờ đó hạ tầng ngày càng cải thiện, mỗi huyện giảm bình quân từ 4 đến 5% hộ nghèo mỗi năm.
Căn cứ vào nguồn vốn được cấp hàng năm, hai huyện Ba Bể và Bắc Nẵm.
Đã lựa chọn xây dựng những công trình thiết yếu như giao thông, thủy lợi, trường học, trạm y tế.
Công trình cung cấp điện, nước sạch, sinh hoạt để tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Cải thiện đời sống nhân dân, trong đó chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Bảy năm qua, chương trình 30A đã đầu tư hơn 400 tỷ đồng hai huyện Ba Bể và Bắc Nạm.
Đã xây dựng được hơn 50 trường học, 80 công trình thủy lợi, 18 trạm y tế xã, 40 tuyến đường liên xã liên thôn.
Từ đó góp phần cải thiện kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, các xã đều có đường ô tô đến trung tâm.
Có điện lưới quốc gia, trường học được xây dựng khang trang.
Tất cả các trạm y tế xã ở huyện Bắc Nẵm đều đạt chuẩn quốc gia.
Qua đó góp phần thúc đẩy sản xuất hàng hóa, chuyển dịch cơ cấu cây trồng ở địa phương.
Tỷ lệ hộ nghèo ở hai huyện giảm bình quân từ 4 đến 5%.